Tỉnh Phú Yên vừa tiếp nhận tài trợ của chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP để xây mới 100 căn nhà chống bão lũ cho người dân bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 12 năm 2000.
Đây là một tín hiệu vui cho nhân dân vùng bão, giúp bà con có một cái Tết Nguyên đán sắp tới đầm ấm hơn.
Các đối tượng được hỗ trợ là hộ nghèo, cận nghèo, nhà tranh tre dột nát, hộ dễ bị tổn thương như có người khuyết tật, phụ nữ đang mang thai và cho con bú là lao động chính trong gia đình và hộ có người già mất sức lao động, với mức hỗ trợ mỗi nhà 2.200 đô la Mỹ. Sập banh tành rồi bắt đầu bỏ đi hái cà phê, giờ mới vừa cắt, cắt bây giờ chưa xong. Xe tô đây nó chở 1 triệu mấy. Chắc Tết cũng xong vậy thì cũng ổn định, cũng nhờ chia sẻ cũng làm cho.
đây là một tín hiệu vui cho nhân dân vùng bão giúp bà con có một cái tết nguyên đán sắp tới đầm ấm hơn
đây là một tín hiệu vui cho nhân dân vùng bão giúp bà con có một cái tết nguyên đán sắp tới đầm ấm hơn
Liên quan đến nhà chống bão lũ, trước đó tỉnh Phú Yên cũng được chính phủ hỗ trợ xây dựng 100 ngôi nhà hai tầng cho người dân vùng trũng thấp.
Mỗi nhà có diện tích sàn từ 12 đến 15 m2, trị giá thấp nhất 30 triệu đồng từ nguồn vốn của nhà nước, ngân hàng chính sách xã hội và người dân cho hộ nghèo, cận nghèo ở vùng trũng thấp.
Thuộc các xã Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn Bắc, huyện miền núi Đồng Xuân, An Định, An Dân, huyện Tuy An, những ngôi nhà chống bão lũ này đã và đang phát huy tác dụng tốt.
Không chỉ cho từng hộ gia đình mà cả cho bà con nhân dân trong thôn xóm khi có bão lũ lớn.